Công tác giao nhận quân diễn ra đúng thời gian dự kiến.
Công tác bố trí, sắp xếp lực lượng cũng như các phương án để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Công an quận đã bố trí lực lượng đảm bảo tại các điểm giao quân cũng như các chốt, các tuyến.
Trên cái tuyến đường mà đại biểu, khách mời cũng như là đoàn sẽ đi qua để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Và quán triệt cho cán bộ chiến sĩ tham gia công tác với tinh thần trách nhiệm.
Thì theo vận động người nhà là lên vào ngày hôm ngày 15 ngày hôm qua tại phường để tiếp xúc và gặp gỡ thanh niên nhập ngũ.
Còn hôm nay thì vận động người nhà không lên tại vị trí giao quân điểm này.
Từ khâu bảo đảm an ninh trật tự cho tới vệ sinh phòng chống dịch Covid-19.
Tới hôm nay công tác hậu cần tất cả một cái để giao quân là rất là bảo đảm.
Tiếp nhận tại vị trí của các đơn vị đó có khu vực tiếp nhận.
Cụ thể các đơn vị là Hải quân vùng 4, Hải quân vùng 2, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Tư lệnh Quân khu 7, các đơn vị sư đoàn chủ lực trên địa bàn quân khu.
Để động viên tân binh lên đường nhập ngũ, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên.
Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi cùng các lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Công an.
Đã tặng hoa, động viên các tân binh lên đường nhập ngũ.
Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự thành phố cho biết, công tác chăm lo cho công nhân nhập ngũ.
Được cấp ủy, chính quyền các cấp luôn quan tâm.
Trong thời gian tới, tiếp tục chú trọng đến việc thăm hỏi giúp đỡ các gia đình có tân binh nhập ngũ.
Đặc biệt là đối với gia đình các tân binh có hoàn cảnh khó khăn.
Để các tân binh yên tâm ra sức rèn luyện, cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Sáng nay, những thanh niên ưu tú tại thành phố Hà Nội đã hăng hái lên đường nhập ngũ.
Tại các quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ giao nhận quân năm 2022.
Tham dự lễ giao nhận quân tại huyện Thanh Trì.
Có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm nay có 4.370 thanh niên của thủ đô lên đường nhập ngũ.
Công an thành phố đã hoàn thành tuyển chọn 870 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Đạt 100% chỉ tiêu, đảm bảo đúng quy định của Bộ Công an.
Về tiêu chuẩn chính trị, độ tuổi, sức khỏe, phẩm chất đạo đức, trình độ học vấn.
Trong đó có nhiều công dân là đối tượng phát triển đảng.
Tại lễ giao nhận quân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, lãnh đạo huyện Thanh Trì.
Đã động viên tặng hoa chúc mừng các tân binh lên đường nhập ngũ.
Lễ giao nhận quân năm nay được tổ chức trang trọng, nhanh gọn, an toàn.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tạo ấn tượng tốt đẹp, động viên khích lệ công dân hăng hái lên đường nhập ngũ.
Và thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Hòa chung không khí sôi nổi của ngày hội Tòng quân vào sáng nay tại Quảng Bình.
Lễ giao nhận quân năm 2022.
Cũng đã được tổ chức nhanh gọn, an toàn nhưng vẫn rất trang trọng.
Đặc biệt những công dân tham gia nhập ngũ đều mang trong mình ý chí trách nhiệm của tuổi trẻ.
Đã sẵn sàng lên đường thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự trực tiếp động viên các tân binh.
Năm 2022, Công an tỉnh Quảng Bình được Bộ Công an giao chỉ tiêu tuyển 226 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Tỉnh Quảng Bình đã phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong việc triển khai thực hiện luật nghĩa vụ quân sự.
Bảo đảm được sự công bằng dân chủ cho các công dân lên đường nhập ngũ.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng thanh niên nhập ngũ trên địa bàn.
Đặc biệt là về độ tuổi, sức khỏe và trình độ học vấn.
Dân nghĩa vụ công an được tuyển chọn để đi nghĩa vụ, cố gắng huấn luyện và cho đất nước. Em cảm thấy là mình rất là em cảm thấy là em rất tự hào ấy, tự hào vì được khoác trên mình là bộ quân phục.
Cảm xúc của em thì giờ lẫn lộn lắm, không thể diễn tả được hết cảm xúc của bản thân ạ.
Có mặt tại buổi lễ giao nhận quân tại Công an tỉnh Quảng Bình.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trực tiếp động viên và mong muốn mỗi tân binh.
Phấn đấu xứng đáng là những người con của quê hương Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Và trở thành những chiến sĩ giỏi của quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đồng thời giao nhiệm vụ đối với các chiến sĩ nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân trong đợt này.
Trong chiều nay, đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã đến dự và chỉ đạo tại lễ giao nhận quân năm 2022 tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về việc tuyển chọn công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân.
Hội đồng xét duyệt Công an tỉnh Đắk Lắk đã tuyển chọn được 477 công dân.
Đây là những chiến sĩ mới có sức khỏe tốt, bảo đảm những yêu cầu về chính trị, trình độ văn hóa.
Để huấn luyện tham gia thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân năm 2022.
Tại các đơn vị thuộc Công an tỉnh Đắk Lắk và một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Cũng đã tham dự lễ giao nhận quân năm 2022 tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt này, thành phố Buôn Ma Thuột nói riêng và tỉnh Đắk Lắk nói chung.
Có gần 3.000 thanh niên lên đường nhập ngũ.
Do tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp nên toàn bộ các thanh niên tham gia nhập ngũ đợt này.
Đều được test covid mười chín và hầu hết đã tiêm đủ 3 mũi vaccine.
Với việc tuyển chọn kỹ lưỡng từ cơ sở nên tất cả các thanh niên trúng tuyển lên đường nhập ngũ.
đều đảm bảo chất lượng của đơn vị tuyển quân.
Trong không khí ngày hội tòng quân của cả nước vào sáng nay, Công an tỉnh Thái Bình, Quảng Nam, Đắk Nông, Khánh Hòa.
Cũng đã tổ chức giao và nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2022.
Hội đồng xét tuyển nghĩa vụ công an tỉnh Thái Bình đã bàn giao 250 công dân có đủ điều kiện.
Về độ tuổi, sức khỏe, phẩm chất đạo đức, tiêu chuẩn chính trị từ các huyện, thành phố.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2022 cho 5 đơn vị nhận quân.
Gồm Công an tỉnh Thái Bình, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2022 được diễn ra trang nghiêm.
Ngắn gọn và thực hiện nghiêm túc các quy định về công tác phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Tại tỉnh Quảng Nam, hơn 2.450 thanh niên Quảng Nam nô nức lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ.
Thiêng liêng đối với Tổ quốc. Trong đó có 426 công dân được tuyển chọn phục vụ có thời hạn.
Trong công an nhân dân. Tất cả thanh niên nhập ngũ đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
phòng chống dịch covid mười chín của bộ y tế
Trong đó có 278 thanh niên đã tiêm mũi 3. Mặc dù với điều kiện dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến.
Phức tạp, nhưng với sự chuẩn bị chu đáo của Hội đồng tuyển quân các địa phương, lễ giao quân được.
Tổ chức gọn, nhẹ nhưng không kém phần trang trọng trong ngày hội của tuổi trẻ lên đường bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2022, Công an tỉnh Đắk Nông được Bộ Công an giao chỉ tiêu tuyển chọn 213 công dân tham gia.
Thực hiện nghĩa vụ trong công an nhân dân, trong đó thực hiện nghĩa vụ.
Tại công an tỉnh là 168 chỉ tiêu, các đơn vị thuộc bộ 45 chỉ tiêu, tăng 47% so với năm trước.
Đạt 100% chỉ tiêu được Bộ Công an giao, chất lượng công tác tuyển quân được nâng cao hơn so với năm trước.
Đợt nhận và bàn giao chiến sĩ nghĩa vụ mới lần này, Công an Khánh Hòa và các đơn vị công an.
Trên địa bàn tỉnh tiếp nhận 281 chiến sĩ, trong đó Công an tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận 200 chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động 51 chiến sĩ và trại giam A2.
Bộ Công an 30 chiến sĩ. Trong không khí nô nức của buổi lễ, các chiến sĩ nghĩa vụ đều tỏ ra phấn chấn.
Vui vẻ, hãnh diện, mong muốn được cống hiến tuổi trẻ, công sức khi được đứng trong hàng ngũ công an nhân dân.
Đến 10 giờ sáng nay, các đơn vị đã hoàn tất việc nhận quân, đảm bảo đúng chỉ tiêu và an toàn.
Ngày hội quân năm 2022, hàng nghìn thanh niên đã lên đường thực hiện nghĩa vụ.
Thiêng liêng của Tổ quốc, trong đó có những tân binh đã nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Với mỗi người thanh niên thì đó không chỉ là lên đường thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của Tổ quốc.
Mà còn là hiện thực giấc mơ trở thành người chiến sĩ công an nhân dân.
Bảo vệ sự bình yên của Tổ quốc và cuộc sống của nhân dân.
Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô.
Chánh Văn phòng Bộ Công an để tìm hiểu rõ hơn về công tác tuyển quân năm 2022 của lực lượng Công an Nhân dân.
Về nghĩa vụ quyền lợi của công dân khi tham gia phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân.
vâng lời đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân
Vâng, thưa đồng chí, hôm nay là ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Công an các địa phương bắt đầu tổ chức lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Đồng chí có thể cho biết công tác tuyển quân năm nay trong lực lượng công an nhân dân có điểm gì nổi bật?
Công tác tuyển quân của Bộ Công an trong năm 2022 tiếp tục thực hiện theo quy định của Luật Công an Nhân dân năm 2018.
Quy định của Chính phủ và của Bộ Công an, nhưng có một số điểm mới nổi bật là.
Thứ nhất, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công tác tuyển quân.
Từ cuối năm 2021, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị trực tuyến về công tác tuyển quân trong toàn quốc.
Và đã chỉ đạo nhiều giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc để công an các đơn vị địa phương tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Thứ hai là thông qua lực lượng công an xã chính quy trong toàn quốc và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để nắm số lượng thanh niên trong độ tuổi nhập ngũ, nắm hộ, nắm người.
Để chủ động phân bố chỉ tiêu tuyển một cách phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Vâng, theo tổng hợp của các địa phương trong cả nước thì số lượng công dân phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân năm nay như thế nào, thưa đồng chí?
Để đảm bảo số quân thường trực sẵn sàng chiến đấu, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo bù đổi số quân xuất ngũ năm 2022, Bộ Công an đã đề xuất và được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Tăng chỉ tiêu tuyển quân năm 2022 so với các năm trước đây.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường thực hiện tốt công tác tuyên truyền, vận động.
Công dân đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Nhất là số công dân nữ, đồng thời mở rộng nguồn dự phòng để kịp thời tuyển bù đổi.
Nếu phát sinh các trường hợp không đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn nhập ngũ.
Qua báo cáo nhanh, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đã đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao.
Và qua nắm tình hình, nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đăng ký thực hiện nghĩa vụ.
Tham gia công an nhân dân.
Vâng, một vấn đề rất được nhiều bạn thanh niên cũng như phụ huynh có con đăng ký tham gia phục vụ có thời hạn.
Trong lực lượng công an nhân dân quan tâm, đó là khi các em được tuyển dụng.
Sẽ được huấn luyện và tham gia những công việc gì của lực lượng công an nhân dân?
Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân sẽ được huấn luyện theo chương trình khung huấn luyện của Bộ Công an.
Trong thời gian 3 tháng về kiến thức cơ bản, về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ cơ sở.
Điều lệnh quân sự, võ thuật công an nhân dân, chức năng, nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng công an nhân dân.
Vận dụng được kiến thức nghiệp vụ chuyên môn trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Sau khi hoàn thành quá trình huấn luyện, chiến sĩ mới sẽ được phân công về các đơn vị cảnh sát cơ động.
Phòng cháy chữa cháy, trại giam, cảnh vệ, công an các địa phương để thực hiện các nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự theo quy định.
Vâng, đối với chiến sĩ nghĩa vụ tham gia phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân.
Thì được hưởng chế độ chính sách gì ạ?
Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân là thực hiện nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc.
Được hưởng các chế độ, chính sách theo quy định như công dân thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Như là được phong cấp bậc hàm và hưởng phụ cấp chế độ theo cấp bậc hàm.
Được đảm bảo các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, chế độ nghỉ phép.
Được tính thời gian phục vụ tại ngũ vào thời gian công tác.
Được bảo lưu kết quả.
Được tiếp nhận và học ở các trường.
Đã đỗ trước khi nhập ngũ, thân nhân thì được hưởng chế độ bảo hiểm y tế.
Trợ cấp khó khăn đột xuất theo quy định.
Và khi hoàn thành nghĩa vụ xuất ngũ.
Được hưởng chính sách hỗ trợ đào tạo nghề theo quy định hiện hành của nhà nước.
Được hưởng trợ cấp xuất ngũ một lần.
Trợ cấp đào tạo việc làm.
Cấp tiền tàu xe loại phổ thông.
Và phụ cấp đi đường từ đơn vị về nơi cư trú.
Hoặc là được đơn vị tiễn và đưa về tận nơi cư trú.
Ngoài ra, sau một năm thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân.
Thì được tham gia dự thi vào các trường Công an Nhân dân ở trình độ đại học.
Trung cấp và được cộng điểm ưu tiên trong tuyển sinh theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quá trình phục vụ tại ngũ, nếu công dân phấn đấu.
Rèn luyện tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thì được xem xét với một tỷ lệ nhất định để chuyển sang chế độ chuyên nghiệp.
Và cử đi đào tạo nghiệp vụ công an.
Hoặc ngành nghề cần thiết để bổ sung biên chế.
Cho lực lượng công an nhân dân.
Vâng, cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn đã đến làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nghe lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Báo cáo tình hình, những kết quả cơ bản đạt được.
Từ đầu năm 2021 đến nay trên các lĩnh vực công tác.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực, kết quả.
Của toàn lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk trong việc tham mưu, tổ chức thực hiện.
Các mặt công tác nghiệp vụ, bảo đảm ổn định tình hình an ninh chính trị, an ninh buôn làng.
Trong năm 2021, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường xây dựng công an xã chính quy.
Trên khắp địa bàn 152 xã nhằm nâng cao hiệu quả phòng ngừa vi phạm và tội phạm.
Ngay từ thôn buôn, tích cực ra quân đấu tranh phòng chống kéo giảm trên 14%.
Số vụ án xâm phạm trật tự xã hội so với năm 2020.
Và có những chuyển biến trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng. Thì qua cái báo cáo rất là tóm tắt của đồng chí Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh, thì có thể nói là năm 2021 các đồng chí cũng đã quán triệt triển khai thực hiện rất nghiêm.
trong năm hai nghìn hai mươi một công an tỉnh đắk lắc đã tăng cường xây dựng đảng xây dựng lực lượng
Đốc Công an tỉnh Đắk Lắk cùng các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện thị đã triển khai đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ và có thể nói là cái ghi nhận đánh giá đó là cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được cấp ủy chính quyền địa phương, được Đảng ủy.
trong năm hai nghìn hai mươi một công an tỉnh đắk lắc đã tăng cường xây dựng đảng xây dựng lực lượng